Tính đến thời điểm hiện tại thì Việt Nam đã có 166 xã thuộc 73 huyện của 23 tỉnh, thành phố có bệnh dịch tả lợn châu Phi, đã qua 30 ngày nhưng sau đó lại phát sinh trở lại.
Sau 6 tháng bệnh dịch tả lợn châu Phi xuất hiện tại Việt Nam, bệnh đã xuất hiện tại 513 huyện của 62 tỉnh thành phố nước ta với tổng số lợn tiêu hủy hơn 3.300.000 con.
Đáng lưu ý, dịch tả lợn châu Phi đang có xu hướng tái phát trở lại ở nhiều địa phương sau một thời gian dài không ghi nhận có lợn chết vì dịch.
Hiện bệnh chủ yếu xuất hiện tại các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ, không đủ điều kiện ứng dụng các biện pháp an toàn sinh học.

Trước nguy cơ bệnh dịch tả lợn châu Phi tái xuất hiện tại nhiều địa phương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đẩy mạnh công tác kiểm tra, chỉ đạo, thực hiện các biện pháp phòng chống dịch tả lợn châu Phi, đẩy mạnh xây dựng được hơn 800 chuỗi chăn nuôi thực hiện tốt biện pháp an toàn sinh học để bảo vệ đàn lợn giống, chuẩn bị cho công tác tái đàn khi thích hợp.